Tiếp Thượng tướng Sụ Von Lương Bun Mi, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Quốc phòng Lào vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao sự hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước.
Khẳng định hai đảng, nhà nước luôn ủng hộ để quân đội nhân dân hai nước luôn hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Thủ tướng cho biết hai nước có đường biên giới dài, phần lớn là khu vực rừng núi hiểm trở.
Do đó, quân đội các địa phương hai nước cần nỗ lực phối hợp chặt chẽ, tốt hơn nữa.
Để giữ gìn đường biên giới hòa bình hữu nghị, bảo đảm an ninh, phòng chống tội phạm xuyên biên giới.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện để đào tạo nguồn nhân lực cho quân đội Lào.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào Sụ Von Lương Bun Mi đánh giá.
Trong tình hình thế giới diễn biến phức tạp, Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam.
Vẫn giúp đỡ nhiều mặt chân thành cho phía Lào, tạo điều kiện cho kinh tế xã hội Lào phát triển ổn định.
Giúp đỡ nhân dân các khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn của Lào cải thiện đời sống.
Quân đội hai nước luôn xác định rõ sự trung thành với Đảng, nhân dân, kiên định mục tiêu phát triển.
Đồng chí tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ.
Quân đội nhân dân hai nước sẽ luôn hoàn thành mọi trọng trách được giao phó.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh quốc gia.